Thưa quý vị, liên quan đến vụ việc người đàn ông nước ngoài sát hại vợ xảy ra trên địa bàn thành phố Đà Lạt.
Công an tỉnh Lâm Đồng đã tiến hành khám nghiệm hiện trường, điều tra nguyên nhân vụ việc.
Ngay trong tối ngày 2 tháng 5, lực lượng chức năng đã tổ chức khám nghiệm toàn bộ hiện trường căn nhà và thi thể nạn nhân.
Ghi nhận nhiều dấu vết chứng cứ quan trọng.
Trước đó vào khoảng 16 giờ cùng ngày, giữa nghi phạm Jacobos Johannes Kenter, sinh năm 1960, quốc tịch Hà Lan.
Và vợ đã xảy ra mâu thuẫn.
Trong lúc cãi vã, nghi phạm đã dùng dao đâm nạn nhân tử vong, sau đó mang theo dao bỏ trốn.
Đến 20 h 30 phút, đối tượng bị bắt giữ khi đang rút tiền tại một cây ATM trên địa bàn phường 1, thành phố Đà Lạt.
Vào khoảng 5 giờ sáng nay ngày 3 tháng 5 trên tuyến quốc lộ 91, đoạn thuộc khóm Bình Đức 5, xã Bình Đức.
Thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa xe cứu thương và xe mô tô.
Khiến người điều khiển xe mô tô tử vong.
Xe cứu thương mang biển kiểm soát 67A10580 do anh Bùi Thiện Sơn điều khiển.
Chở bệnh nhân lưu thông trên quốc lộ 91 theo hướng Châu Phú Long Xuyên.
Khi đến km 65 + 900 thuộc tổ 14 khóm Bình Đức 5 phường Bình Đức, thành phố Long Xuyên.
Thì xảy ra va chạm với xe máy do anh Lương Ngọc Vũ điều khiển cùng chiều.
Cú va chạm mạnh đã khiến cho anh Vũ tử vong.
Liên quan đến vụ việc xe container húc giải phân cách tông trúng hai xe máy trên làn đường.
Dẫn vào cao tốc tp hcm.
Long Thành Dầu Dây khiến ba người bị thương.
Các bệnh nhân đã được chuyển cấp cứu vào bệnh viện Chợ Rẫy.
Theo các bác sĩ, ba nạn nhân của vụ tai nạn giao thông trên đường dẫn cao tốc tp hcm.
Long Thành Dầu Dây xảy ra vào sáng nay ngày 3 tháng 5 được đưa vào tình trạng đa chấn thương nặng.
Trước đó vào khoảng 8 giờ ngày 3 tháng 5, xe đầu kéo container chạy trên cao tốc tp hcm.
Long Thành Dầu Dây hướng trạm thu phí Long Phước đi đại lộ Mai Chí Thọ, tp Thủ Đức.
Khi cắt nút giao An Phú hơn 1 km, phường An Phú, tp Thủ Đức, tp Hồ Chí Minh.
Chiếc xe bất ngờ mất lái, húc văng giải phân cách rồi lao sang làn đường xe máy khiến ba người bị thương nặng.
Ngày 3 tháng 5, Công an quận Phú Nhuận, tp Hcm đã bắt tạm giam Phan Thanh Nam, 44 tuổi.
Trú tại quận Tân Bình về tội trộm cắp tài sản.
Trước đó, quản lý nhà hàng Texas trên đường Phan Xích Long, phường 7, quận Phú Nhuận.
Đến công an trình báo về việc bị trộm tài sản.
Tại nhà hàng. Vào cuộc xác minh, công an đã phát hiện Nam lẻn vào nhà hàng.
Khi đông khách và trốn ở nhà vệ sinh.
Đợi nhà hàng đóng cửa, Nam trèo ra lục lọi trộm cắp tiền mặt khoảng 37 triệu đồng.
Cùng một số mắt camera an ninh.
Khi bị bảo vệ nhà hàng phát hiện, Nam đã khống chế dùng băng keo chói người bảo vệ rồi tẩu thoát.
Làm việc với công an, Nam thừa nhận về hành vi phạm tội và khai nhận dùng hết số tiền trộm để được trả nợ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long.
Cho biết đang tạm giữ hình sự đối với đối tượng Trần Thị Ánh Nguyệt sinh năm 1973.
Để điều tra về hành vi đánh bạc dưới hình thức mua bán số đề.
Theo hồ sơ, Trần Thị Ánh Nguyệt bị bắt quả tang khi đang bán số đề tại nhà thuộc xã Ngãi Tứ, huyện Tam Bình.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ ba tờ phơi ghi số đề.
Một điện thoại di động dùng để hoạt động bán số đề và số tiền là 2.400.000 đồng.
Cùng nhiều vật chứng khác có liên quan.
Tại cơ quan công an, Nguyệt khai nhận bắt đầu mua bán số đề từ trước Tết đến nay.
Trung bình mỗi ngày thu được số tiền lời từ 500 đồng cho đến 1 triệu đồng.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ việc xe container húc giải phân cách đâm trúng hai xe máy.
Trên làn đường dẫn vào cao tốc Tp Hcm Long Thành Dầu Giây khiến ba người bị thương.
Các bệnh nhân đã được chuyển cấp cứu vào bệnh viện Chợ Rẫy.
Theo các bác sĩ, ba nạn nhân của vụ tai nạn giao thông trên đường dẫn cao tốc Tp Hcm Long Thành Dầu Giây.
Xảy ra sáng nay được đưa vào trong tình trạng đa chấn thương nặng.
Trước đó vào khoảng 8 giờ ngày 3 tháng 5, xe đầu kéo container chạy trên cao tốc Tp Hcm Long Thành Dầu Giây.
Hướng trạm thu phí Long Phước đi đại lộ Mai Chí Thọ, tp Thủ Đức.
Khi cách nút giao An Phú hơn 1 km, phường An Phú, thành phố Thủ Đức.
Chiếc xe bất ngờ mất lái, húc văng giải phân cách rồi lao sang làn đường xe máy.
Khiến ba người bị thương nặng.
Để chủ động phòng ngừa tai nạn giao thông nói chung.
Tai nạn giao thông liên quan đến rượu bia nói riêng.
Trong dịp nghỉ lễ Giỗ Tổ Hùng Vương và 30 tháng 4 1 tháng 5 năm nay.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Thanh Hóa đã tăng cường công tác tuyên truyền.
Vận động người dân chấp hành nghiêm luật giao thông đường bộ.
Tăng cường tuần tra kiểm soát, xử lý quyết liệt người điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Vi phạm nồng độ cồn.
Dịp nghỉ lễ năm nay, hàng loạt tour du lịch biển đã được khai trương.
Thu hút đông đảo du khách đến tham quan nghỉ dưỡng.
Để đảm bảo tốt an ninh trật tự, nhất là kiểm soát tốt các hành vi vi phạm quy định nồng độ cồn.
Đối với người điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Thanh Hóa đã không nghỉ lễ mà tăng cường bố trí lực lượng.
Tổ chức tuần tra, kiểm soát khép kín địa bàn, nhất là các tuyến, địa bàn trọng điểm.
Tập trung đông người để tuyên truyền, nhắc nhở và kiểm tra kiểm soát.
Nhằm hạn chế người sử dụng rượu bia nhưng vẫn lái xe đối phó, tránh né lực lượng chức năng.
Điều này đã làm thay đổi dần nhận thức của người điều khiển phương tiện.
Nên tỷ lệ vi phạm đã giảm đáng kể.

tại các bến xe lượng người có tăng so với ngày bình thường tuy nhiên không xảy ra tình trạng đông đúc quá tải
thế nhưng không ít hành khách đã phải chịu cảnh nhồi nhét trên xe
hôm trước em về rất là ít hôm mai em đi rất là đông hình như là trượt kín người ấy hình như là mọi người nhét đầy xe luôn ấy

Nhồi nhét trên xe. Hôm trước em về rất là ít, hôm nay đi rất là đông, coi như là chật kín người ấy. Như là mọi người nhét đầy xe luôn ấy. Cái lối đi lại cũng phải ngồi cả ghế nhựa, mọi người đều phải ngồi vào đấy hết ạ. Đội cảnh sát giao thông số 6 chúng tôi thì được tăng cường tại các nơi, các tuyến trọng điểm như bến xe.
Đặc biệt là bến xe, khi mà người dân trở lại thủ đô làm việc thì chúng tôi tuần tra lưu động 24/24.
Không để xe khách dừng đỗ tràn lan và cũng như không để các điểm.
Ùn tắc kéo dài, đội cũng chủ động cho các đồng chí sử dụng flycam để quay trên cao để định hình trước.
Tình hình giao thông xem là có phức tạp hay không để ban chỉ huy đội điều động.
Để anh em tích cực phân luồng và hướng dẫn để cho làm sao xe được đi thông thoáng và không gây ùn tắc giao thông.
Trong ngày 3 tháng 5, cảng hàng không Tân Sơn Nhất có tổng số chuyến bay là 759 chuyến.
Gồm 233 chuyến quốc tế và 526 chuyến nội địa.
Theo lãnh đạo cảng hàng không Tân Sơn Nhất, số hành khách và chuyến bay ngày hôm nay chưa phải là mức quá cao.
Nên công tác phục vụ hoàn toàn nằm trong kế hoạch.
Nhu cầu về phương tiện của hành khách cũng không đáng lo ngại. Thấy là cái năm nay là rất an toàn hơn là năm ngoái rất nhiều, cái lượng xe đi.
Tình hình giao thông tại khu vực cửa ngõ, mật độ giao thông tăng cao.
Nhưng việc áp dụng các kịch bản tình huống và tăng cường chiến sĩ.
Cảnh sát giao thông làm nhiệm vụ nên các phương tiện vẫn lưu thông ổn định.
Trước đó, tâm lý của người dân lo ngại kẹt xe trong ngày cuối kỳ nghỉ lễ.
Nên đã có lượng lớn người dân quay trở lại thành phố sớm trước một ngày.
Nên lượng xe ngày hôm nay cũng đã được giảm tải.
Liên quan đến vụ việc người đàn ông nước ngoài sát hại vợ vừa xảy ra trên địa bàn thành phố Đà Lạt.
Công an tỉnh Lâm Đồng đã tiến hành khám nghiệm hiện trường, điều tra nguyên nhân.
Công an tỉnh Lâm Đồng đã tiến hành phong tỏa hiện trường tại căn biệt thự.
Thuộc khu quy hoạch An Sơn, phường 4, thành phố Đà Lạt.
Ngay trong tối ngày 2 tháng 5, lực lượng chức năng đã tổ chức khám nghiệm toàn bộ hiện trường căn nhà.
Và thi thể nạn nhân, ghi nhận những dấu vết vật chứng quan trọng.
Trước đó vào khoảng 16 giờ cùng ngày, giữa nghi phạm Jacobus Johannes Kenter.
Sinh năm 1960, quốc tịch Hà Lan và vợ đã xảy ra mâu thuẫn.
Trong lúc cãi vã, nghi phạm đã dùng dao đâm nạn nhân tử vong, sau đó mang theo dao bỏ trốn.
Đến 20 h 30 phút, khi đối tượng đang rút tiền tại một cây ATM trên địa bàn phường 1.
Thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Hai đối tượng có hành vi tàng trữ sử dụng trái phép chất ma túy vừa bị lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Bạc Liêu bắt quả tang và thu giữ nhiều tăng vật có liên quan.
Kiểm tra hành chính tại một khách sạn trên địa bàn khóm 2 phường 1 thị xã Giá Rai.
Lực lượng chức năng đã phát hiện hai đối tượng Lê Trọng Thọ trú tại tỉnh Phú Yên.
Và Vũ Thị Anh Đào chú tại tỉnh Bình Thuận đang thuê một phòng của khách sạn để sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã thu giữ một bộ dụng cụ sử dụng ma túy.
Bên trong còn chứa các hạt tinh thể màu trắng, một bịch ni lông chứa các hạt tinh thể màu trắng nghi là ma túy.
Số tiền 57 triệu đồng và một số tăng vật có liên quan.
Tiếp tục khám xét xe ô tô do đối tượng Thọ điều khiển, lực lượng chức năng phát hiện và thu giữ.
Một gói ni lông chứa các hạt tinh thể màu trắng nghi là ma túy có trọng lượng 50 gram được ngụy trang bên trong hộp khăn ướt.
Tổ chức cho 25 người sử dụng trái phép chất ma túy tại quán bar H88.
Bùi Thị Dung sinh năm 1986, trú tại phường Hiệp Sơn, thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Kinh Môn ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam để điều tra về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Hồi 23 h 30 phút ngày 30 tháng.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Hải Dương.
Phối hợp với công an thị xã Kinh Môn và tổ công tác 151 công an tỉnh Hải Dương.
Kiểm tra quán bar H88 có địa chỉ tại khu dân cư Hiệp Thạch, phường Hiệp Sơn, thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương.
Do Lê Thế Hoàn, trú tại khu Châu Xá, phường Duy Tân, thị xã Kinh Môn làm chủ.
Phát hiện 85 khách bên trong gồm 62 nam và 23 nữ.
Lực lượng công an thu giữ trên sàn nhà một số túi ni lông bên trong có chứa các chất nghi là ma túy.
Các bình chứa khí N2O cùng vỏ bóng và nhiều tăng vật nghi là để sử dụng ma túy.
Lực lượng công an xác định có 25 trên tổng số 83 người dương tính với ma túy.
Chiều nay, Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cho biết.
5 ngày nghỉ lễ từ 30 tháng 4 đến 1 trong 5 ngày nghỉ lễ của dịp 30 tháng 4 1 tháng 5.
Toàn quốc xảy ra 129 vụ tai nạn giao thông, làm 67 người tử vong, 90 người bị thương.
So với 5 ngày cùng kỳ của năm 2022, giảm 9 vụ, giảm 5 người tử vong và giảm 16 người bị thương.
Trong đó đường bộ xảy ra 125 vụ làm tử vong 64 người và bị thương 90 người.
Đường sắt xảy ra 4 vụ làm tử vong 3 người, đường thủy không xảy ra tai nạn.
Lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã xử lý 49.371 trường hợp vi phạm.
Phạt tiền hơn 107 tỷ đồng, tạm giữ 847 xe ô tô, 20.067 xe mô tô và 210 phương tiện khác.
Tước 11.033 giấy phép lái xe.
Trong đó vi phạm về nồng độ cồn là 15.852 trường hợp.
Vi phạm về tốc độ là 10.649 trường hợp, chở hàng quá tải trọng là 489 trường hợp.
Quá khổ giới hạn 106 trường hợp, tự ý cải tạo phương tiện 26 trường hợp.
Vi phạm ma túy 33 trường hợp và trở quá số người quy định 867 trường hợp.
Vâng, hôm nay là ngày cuối của kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 mùa 1 tháng 5.
Người dân đã quay trở lại thủ đô Hà Nội để học tập và làm việc.
Và theo ghi nhận của phóng viên ANTV vào chiều ngày hôm nay.
Thì việc đi lại cũng như là tình hình giao thông.
Các cửa ngõ thủ đô, các tuyến đường không xảy ra ủn tắc.
Là ngày cuối của kỳ nghỉ lễ. Chính vì vậy, lưu lượng phương tiện đã tăng so với những ngày vừa qua.
Theo đánh giá của lực lượng chức năng, do kỳ nghỉ kéo dài nhiều ngày.
Người dân đã chủ động được thời gian quay trở lại Hà Nội.
Lượng người và phương tiện di chuyển về Hà Nội không tập trung.
Như hiện tại ở Nguyễn Trãi, Nguyễn Xiển này, Lê Văn Lương, Khuất Duy Tiến.
Và một số điểm ùn tắc trọng điểm sẽ có nếu có ùn ứ xảy ra.
Sẽ có lực lượng ở nhà ra cùng hỗ trợ, phối hợp và giải quyết tai nạn kịp thời.
Tại các bến xe, lượng người có tăng so với ngày bình thường.
Tuy nhiên không xảy ra tình trạng đông đúc quá tải.
Thế nhưng không ít hành khách đã phải chịu cảnh nhồi nhét trên xe.
Hôm trước em về rất là ít, hôm nay rất là đông.
Coi như là chật kín người ấy, như là mọi người nhét đầy xe luôn ấy.
Cái lối đi lại cũng phải ngồi cả ghế nhựa.
mọi người đều phải ngồi vào đấy hết ạ
Đội cảnh sát giao thông số 6 chúng tôi thì được tăng cường tại các nơi, các tuyến trọng điểm như bến xe.
Đặc biệt là bến xe khi mà người dân trở lại thủ đô làm việc thì chúng tôi tuần tra lưu động 24/24.
Không để xe khách dừng đỗ tràn lan và cũng như không để các điểm ùn tắc kéo dài.
Đội cũng chủ động cho các đồng chí sử dụng flycam để quay trên cao.
Để định hình trước tình hình giao thông xem là có phức tạp hay không.
Để ban chỉ huy đội điều động để anh em tích cực phân luồng và hướng dẫn.
Để cho làm sao xe được đi thông thoáng và không gây ùn tắc giao thông.
Tuyến đường cửa ngõ, vành đai các phương tiện lưu thông thuận lợi, không xảy ra tình trạng ùn ứ.
Theo ghi nhận thực tế, tình trạng xe khách dừng đỗ sai quy định để trả khách vẫn diễn ra.
Lực lượng chức năng sẽ tuần tra lưu động để xử lý các trường hợp vi phạm.
Không chỉ bảo đảm trật tự an toàn giao thông giúp người dân đi lại thuận tiện và an toàn.
Các cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Hà Nam còn phát nhu yếu phẩm thiết yếu miễn phí.
Hỗ trợ người dân trên chặng đường trở lại các tỉnh thành phố công tác, học tập và lao động sau kỳ nghỉ lễ.
Công an tỉnh Hà Nam đã tăng cường các biện pháp bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Tổ chức hướng dẫn phân luồng giao thông không để xảy ra ủn tắc giao thông.
Và bố trí lực lượng phát nhu yếu phẩm thiết yếu miễn phí.
Gồm bánh mì, nước uống và sữa cho người dân khi đi qua địa phận tỉnh Hà Nam.
Cùng với đó kết hợp tuyên truyền phổ biến những quy định của pháp luật về luật giao thông đường bộ.
Những điểm cần lưu ý khi tham gia giao thông cho người dân.
Cũng trong quá trình làm nhiệm vụ, tổ công tác của phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Hà Nam đã hỗ trợ.
Giúp đỡ một trường hợp người dân đang di chuyển bằng xe máy từ Nam Định lên Hà Nội.
Bị hỏng xe đến gara để sửa chữa.
Đây là hoạt động có ý nghĩa thiết thực của lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Hà Nam.
Nhằm hỗ trợ giúp đỡ người dân vơi đi mệt nhọc sau những hành trình di chuyển trong thời tiết nắng nóng để quay trở lại làm việc.
Với tinh thần vì nhân dân phục vụ, lúc dân cần, lúc dân khó có công an.
Thưa quý vị, bắt đầu từ ngày 26 tháng 4, hệ thống quản lý thi tốt nghiệp trung học phổ thông chính thức được mở cho các thí sinh được đăng ký thử.
Các trường phổ thông sẽ cấp cho các thí sinh đang học lớp 12 tài khoản và mật khẩu để truy cập hệ thống.
Những sai sót trong quá trình đăng ký sẽ được các trường tập hợp.
Để hướng dẫn kỹ nhất cho học sinh trước khi bước vào đăng ký chính thức.
Năm nay là năm thứ hai, hệ thống đăng ký trực tuyến được đưa vào hoạt động thay cho hồ sơ giấy.
Tuy nhiên, khác với mọi năm, năm nay các thí sinh dù đã đăng ký các kỳ thi riêng của các trường đại học.
Thì vẫn phải đăng ký trên hệ thống quản lý thi để thống nhất.
Có rất là nhiều cái kỳ thi như kiểu đánh giá tư duy, đánh giá năng lực.
Thì bên Bộ Giáo dục đã đề ra phương án là đăng ký trực tiếp những cái cổng thông tin của mình.
Thì em có tìm hiểu sơ qua và em.
Đây là cách rất là tốt để lưu trữ những cái luồng thông tin mà của rất là nhiều học sinh.
Chúng ta phải nhớ là họ tên đầy đủ nhé.
Kể cả tên đệm là phải đầy đủ nhá.
Không sai gì cả, phải đúng theo căn cước công dân, đúng theo giấy khai sinh.
Thứ hai, ngày tháng năm sinh của chúng ta cũng phải đúng như là giấy khai sinh cũng như là căn cước của chúng ta.
Để hướng dẫn cho học sinh tránh những sai sót trong quá trình đăng ký thủ tục thi.
Các nhà trường cũng đã dành ra những tiết học để cập nhật thông tin cho học sinh.
Hiện tại thời điểm bây giờ.
Thì các con nếu mà bạn nào mà có nơi ở và hộ khẩu khác nhau.
Thì các bạn đã được nhà trường cho ghi vào trong cái phiếu.
Để các bạn ấy có thể ký xác nhận ở đấy.
Sau đó thì các bạn cứ khai đúng nơi ở và hộ khẩu của mình.
Hiện tại thì các bạn sẽ khai theo cái nơi ở của mình hiện tại.
Theo kế hoạch tổ chức kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2023.
Từ ngày 26 đến ngày 30 tháng 4.
Các thí sinh có thể thử đăng ký dự thi trực tuyến trên hệ thống quản lý thi.
Thí sinh cần bảo mật thông tin tài khoản, mật khẩu được cấp.
Để đăng nhập vào hệ thống quản lý thi.
Từ khi đăng ký dự thi đến khi xem kết quả thi.
Xét công nhận tốt nghiệp trung học phổ thông.
Các trường sẽ đăng ký thí sinh để tránh những sai sót trong quá trình đăng ký.
Tránh việc phải sửa chữa khi hệ thống đăng ký đã đóng.
Mặc dù đã kiểm tra đi kiểm tra lại.
Nhưng có khi đến lúc các con thử.
Vào thử khai là các con lại cũng sửa luôn cả cái thông tin đấy.
Và đến khi đấy thì trường lại phải kiểm tra lại lần một.
Lần một thấy phát hiện các con sai, nhắc các con sửa.
Cái phần hậu kiểm của nhà trường thì sẽ vất vả hơn nhiều.
Sẽ vất vả hơn nhiều so với nếu nhà trường là tự làm.
Tuy nhiên là tôi nghĩ là cũng phải để cho các con quen dần với việc có trách nhiệm.
Để đăng ký dự thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Thí sinh đăng nhập vào hệ thống quản lý thi tại địa chỉ.
https://thísinh.thithptquốcgia.edu.vn. Từ ngày.
Ngày bốn tháng 5 đến 17 h ngày 13 tháng 5.
Các trường phổ thông tổ chức cho thí sinh đang học lớp 12.
Chính thức đăng ký dự thi trực tuyến.